Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Cà Mau, thiên tai liên tiếp xảy ra, nhất là các vụ sạt lở bờ sông làm thiệt hại về kinh tế hơn 11 tỷ đồng.
Hiện nay cứ vào mùa mưa là người Cà Mau lại thấp thỏm lo lắng vì những tai họa có thể đến bất cứ lúc nào, lấy đi đất đai, nhà cửa và thậm chí là cả tính mạng con người.
Vụ sạt lở mới nhất xảy ra vào dạng sáng 20 tháng 6 tại khóm 5 thị trấn Năm Căn, làm hư hại căn nhà của ông Dương Cẩm Vinh, ước thiệt hại khoảng 40 triệu đồng.
Theo ông Vinh, vào thời điểm trên, khi đang ngủ, ông phát hiện có tiếng động, chỉ trong tích tắc, một phần căn nhà nằm ven sông và giếng nước khoan của gia đình bị nhấn chìm.
Trên địa bàn thị trấn Năm Căn.
Còn rất nhiều hộ dân sinh sống ven sông bị ảnh hưởng từ dòng xoáy của thủy triều, có nguy cơ sạt lở rất cao.
Các vụ sạt lở thường xảy ra bất ngờ vào ban đêm, trước khi sạt lở lại không có dấu hiệu nhận biết nên người dân thường trở tay không kịp.
Hiện tại, công tác tuyên truyền vận động người dân phòng tránh sạt lở đất được thị trấn Năm Căn tăng cường triển khai thực hiện.
Đồng thời, địa phương cũng đã rà soát, thống kê số lượng hộ dân có nguy cơ sạt lở và những hộ bị sạt lở để báo cáo các ngành chức năng có chính sách hỗ trợ.
Chờ đợi cũng nhà nước có chỗ nơi cho mình lên, mình di dời lên đó mình ở chứ. Giờ chứ ở đây mình cũng ở không yên tâm được.
Nói chung là đa số bà con trên địa bàn thì cũng muốn là cái nguyện vọng cũng muốn là nhà nước hỗ trợ để cho họ di dời có nơi ở ổn định, đảm bảo cái việc sạt lở hàng năm đối với trên địa bàn.
Tuy nhiên, công tác ứng phó với nguy cơ sạt lở của huyện Nam Căn nói riêng và Cà Mau nói chung vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn.
Những hộ đang sinh sống tại nơi có nguy cơ sạt lở cao không có nhà ở nơi khác để sinh sống, trong khi quỹ đất hiện tại của từng địa phương thì không còn.